Từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng chức năng huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã phát hiện và xử lý 13 vụ việc liên quan đến hoạt động khai thác khoáng sản trái phép, xử phạt, nộp ngân sách nhà nước hàng chục triệu đồng.
Trước tình trạng khai thác khoáng sản trái phép còn diễn ra phức tạp, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái yêu cầu lực lượng chức năng trên địa bàn cần xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện kiểm tra, giám sát hoạt động khai thác, vận chuyển khoáng sản của các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Bên cạnh đó, các xã, thị trấn đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân, cán bộ, đảng viên không tham gia các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.